Vào ngày hôm qua 17 tháng 2, một vụ đuối nước thương tâm đã xảy ra tại đập nước Phú Tân.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, khiến cho hai cháu bé tử vong và một cháu bé nguy kịch.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày 17 tháng 2, ba cháu bé khoảng từ 6 đến 13 tuổi đã rủ nhau ra tắm ở đập.
Tuy nhiên sau đó đã xảy ra tai nạn thương tâm.
Người dân khi phát hiện đã kịp cứu một cháu bé lên bờ, còn hai cháu khác bị mất tích.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Dương đã được điều đến hiện trường.
Đến trưa cùng ngày thì tìm được thi thể của hai cháu bé.